Tại đường dẫn vào phía bắc hầm Hải Vân, đoạn qua thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe 4 chỗ và xe tải làm hai người tử vong tại chỗ.
Tại thời điểm nói trên, xe 4 chỗ biển kiểm soát 43A16493 chạy hướng Huế Đà Nẵng.
Trên xe có 5 người đã đâm vào xe tải biển kiểm soát 76C 67773 chạy hướng ngược lại.
Làm hai người đi trên xe 4 chỗ tử vong tại chỗ, ba người khác được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng cấp cứu.
Trong tình trạng xấu, cả hai xe đều hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng huyện Phú Lộc và trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, điều tiết giao thông, tránh gây ách tắc trong hầm Hải Vân.
và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.